Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố các lực lượng quân sự của nước này đã phá hủy một kho đạn khổng lồ.
Ở miền nam của Ukraine khi tiếp tục tiến hành các cuộc tấn công vào lực lượng Kiev.
Theo bộ trên, cuộc tấn công đã loại bỏ một kho chứa 45.000 tấn đạn dược gần thị trấn.
Vernisenko, vùng Mykolaiv. Tuyên bố cũng cho hay những thiệt hại bên phía Kiev là hơn 300 quân nhân.
Thiệt mạng và 1.000 người bị thương trong 24 giờ qua tại khu vực. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh rằng.
Các lực lượng của họ cũng đã nhắm mục tiêu vào quân đội của Kiev ở khu vực Kharkiv.
nơi binh sĩ Nga gần đây đã rút lui khỏi một số khu định cư để tập hợp lại trong bối cảnh.
Ukraine đang mở cuộc phản công. Nga đã liên tục nhắm mục tiêu vào các kho đạn của Ukraine kể từ.
Khi phát động cuộc tấn công quân sự vào ngày 24 tháng 2 trong nỗ lực phá hủy vũ khí và đạn dược.
Do phương Tây cung cấp, cũng như làm giảm khả năng quân sự tổng thể của Kiev.